Tại Bộ Thông tin và Truyền thông đã diễn ra lễ ký kết hiệp định giữa Chính phủ Việt Nam và Chính phủ Hàn Quốc.
Về hợp tác đồng sản xuất các chương trình truyền hình.
Theo hiệp định, các chương trình như phim truyền hình, phim hoạt hình, các chương trình giải trí.
Và các chương trình phim tài liệu, trừ phim điện ảnh, bao gồm các chương trình truyền hình được cung cấp trực tuyến.
Thực hiện bởi một hoặc nhiều nhà đồng sản xuất của một nước.
Phối hợp với một hoặc nhiều nhà đồng sản xuất của nước kia.
Được sự chấp thuận của cơ quan có thẩm quyền của mỗi bên.
Quy mô các chương trình đồng sản xuất có thể được mở rộng thông qua thỏa thuận giữa các bên.
Các nhà sản xuất chương trình truyền hình của Việt Nam và Hàn Quốc có thể nộp bản đăng ký.
Tới các cơ quan có thẩm quyền mỗi bên để được phê duyệt việc đồng sản xuất các chương trình truyền hình.
Việc phát sóng các chương trình này phải tuân thủ theo đúng các quy định và luật lệ mỗi bên.
Hai nước sẽ cho phép công dân của nhau được đến, nhập cảnh và ở lại trong lãnh thổ của mình.
Để thực hiện, sử dụng và quảng bá các chương trình truyền hình đồng sản xuất.
Hiệp định cũng quy định về việc miễn thuế nhập khẩu đối với hàng hóa tạm nhập.
Nhằm phục vụ việc thực hiện các chương trình truyền hình và nhiều quy định khác.